Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Mở đầu là thông tin đến từ Đắk Lắk.
Công an huyện Crong Park vừa bắt giữ xử lý một đối tượng có hành vi tàng trữ.
Buôn bán hơn 2.600 bao thuốc lá nhập lậu.
Qua công tác nắm tình hình, tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế công an huyện Krong Pak.
Đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Trương Thị Huệ, trú tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park.
Tại hai nơi ở của Huệ ở thôn Cam Rưng ở xã Hòa An và thị trấn Phước An.
Tổ công tác đã thu giữ hơn 2.600 bao thuốc lá nhãn hiệu Z và ba số năm.
Tại cơ quan công an, Huệ khai nhận đã mua số thuốc lá này của một người lạ.
Với số tiền gần 38 triệu đồng về bán kiếm lời.
Trong khi đó vào rạng sáng nay, trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển pháo lậu.
Trước đó tại km 36 thuộc địa bàn xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông của tỉnh.
Quảng Trị, tổ tuần tra kiểm soát trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị đã ra hiệu lệnh dừng xe ô tô mang biển số 15B.
Chạy theo hướng Lao Bảo Đông Hà.
Tuy nhiên đối tượng vẫn cho xe chạy.
Sau gần một giờ truy đuổi từ Đắk Rông cho đến km số 1054 thị trấn Bến Quan, huyện Vĩnh Linh.
Thì đối tượng cố tình tông vào phía sau đuôi xe của cảnh sát giao thông và lao lên vỉa hè.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã áp sát bắt giữ hai đối tượng là Thái Bá Hiền, người điều khiển.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tuấn cùng chú tại huyện Hương Khê.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có chở 40 hộp pháo nổ nặng trên 50 kg.
Bước đầu lái xe khai nhận số pháo trên đối tượng mua tại khu vực quốc lộ 9.
Cách cửa khẩu quốc tế Lao Bảo khoảng 8 km đưa ra Hà Tĩnh để bán kiếm lời.
Sau hơn 10 ngày thành lập và triển khai ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Lực lượng phản ứng nhanh, cơ động của công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng vận chuyển rượu lậu.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác 141 QB đã đón dừng xe ô tô con mang biển số 37A.
15034 do Nguyễn Ngọc Hiền trú tại xã Gia Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Đang chạy theo hướng Nam Bắc, đoạn qua thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe có 17 chai rượu ngoại mang nhãn hiệu Chivas do nước ngoài sản xuất.
Lái xe đã không xuất trình được.
Hóa đơn chứng từ hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Lực lượng 141 QB đã lập biên bản vụ việc và bàn giao cho đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý thị trường Quảng Bình xử lý.
Hơn một tấn sản phẩm động vật bao gồm chân giò, nầm lợn và xương lợn đã bốc mùi hôi thối.
Đang được vận chuyển về thành phố Hà Nội tiêu thụ đã được lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang phát hiện ngăn chặn.
Cụ thể, vào lúc 4 giờ 30 phút sáng nay, trên đường cao tốc Hà Nội Bắc.
Đoạn qua địa phận xã Vân Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, các lực lượng phối hợp đã kiểm tra xe ô tô mang biển số 89C.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên xe ô tô vận chuyển 1,1 tấn sản phẩm động vật gồm chân giò, nầm lợn, xương lợn, nhập lậu, bốc mùi hôi thối.
Lái xe kiêm chủ hàng là Phan Văn Hải khai nhận đã thu mua số hàng trên tại một kho đông lạnh tại Lạng Sơn.
Từ chiều ngày 26 tháng 12 đang vận chuyển về Hà Nội để bán thì bị phát hiện và bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bắc Giang đã lập biên bản bàn giao cho đội quản lý thị trường tỉnh Bắc Giang.
Xử phạt vi phạm hành chính và buộc tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa vi phạm theo quy định.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường Công an tỉnh Phú Thọ.
Phối hợp với các cơ quan liên quan tiến hành tiêu hủy các sản phẩm là chân gà và các loại siro.
phụ gia thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ theo quy định.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát giao thông trên địa bàn thuộc phường Bến Gót, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh cũng đã phát hiện một xe ô tô vận chuyển 5 thùng xốp.
Bên trong chứa 290 kg chân gà.
Quá trình kiểm tra, chủ sở hữu lô hàng không xuất trình được các giấy tờ chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Phú Yên phối hợp với công an tỉnh và các đơn vị liên quan.
Vừa tổ chức tiêu hủy một số lượng lớn hàng lậu, hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ từ đầu năm 2019 đến nay.
Số lượng hàng bị tổ chức tiêu hủy lần này gồm 232 mặt hàng các loại.
Trong đó chủ yếu là rượu bia, mỹ phẩm, thực phẩm, phụ tùng xe máy và đồ chơi trẻ em.
Thưa quý vị, như vậy là càng gần cuối năm, các hoạt động buôn lậu và gian lận thương mại càng diễn biến phức tạp.
Để góp phần lành mạnh hóa thị trường, phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Lực lượng công an đã tập trung nhiều biện pháp đấu tranh xử lý nghiêm các hành vi buôn lậu và gian lận thương mại.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Khánh Hòa.
Hàng chục thùng các tông cỡ lớn được giấu kỹ trong thùng container.
Chứa trong đó là hơn 25 gói thuốc lá nhập lậu.
Số hàng lậu này đã bị công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa phát hiện thu giữ khi đang vận chuyển từ phía Nam ra.
Đây là một vụ việc điển hình của cảnh sát kinh tế thành phố Cam Ranh.
Ngay sau khi đơn vị này mở đợt cao điểm tấn công tội phạm.
Bảo vệ Tết Canh Tý.
Trong dịp Tết Nguyên Đán năm 20.
Các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm kinh tế.
Buôn bán hàng lậu, hàng cấm, hàng giả, gian lận thương mại.
Trà trộn các loại hàng này vào để mà bán ra thị trường kiếm lời.
Gây cái thiệt hại rất lớn cho bà con.
Đội ngoài các biện pháp nghiệp vụ.
Đội còn tiến hành thứ nhất là tuyên truyền cho bà con.
Với các ban ngành liên quan như là quản lý thị trường, ban vệ sinh an toàn thực.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa.
Chỉ hơn một tuần qua đã liên tiếp phát hiện.
Xử lý 3 vụ việc liên quan đến nhiều loại hàng hóa nhập lậu.
Hàng hóa không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Hàng hóa giả tem nhãn mát.
Với giá trị lên đến hàng tỷ đồng.
Điển hình trong số đó là việc phát hiện.
Thu giữ hơn 30 gói thuốc lá.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại một kho hàng ở đường 2 tháng 4.
Phường Vĩnh Hòa, Nha Trang.
Theo lời khai của chủ số hàng này.
Thì đây là lượng hàng được tập kết.
Chuẩn bị tung ra bán vào dịp Tết.
Trong thời gian tới.
Đơn vị cũng đã sẽ tham mưu cho ban giám đốc.
Công an tỉnh xây dựng các kế hoạch.
Chương trình công tác đấu tranh chống buôn lậu.
Hàng cấm, hàng giả, gian lận thương mại.
Phòng chống mua bán pháo nổ.
Và các mặt hàng thực phẩm.
Như nước giải khát.
Rượu bia các loại.
Gây hại cho sức khỏe.
Các mặt hàng thuốc lá, đồ ngoại nhập.
Nhiên liệu, thực phẩm, mỹ phẩm.
Và các sản phẩm dễ bị làm giả.
Thời điểm này, lượng hàng hóa phục vụ.
Người dân trong Tết tại các khu chợ.
Ở Khánh Hòa được tập kết khá nhiều.
Đây cũng là thời điểm mà các loại hàng giả.
Hàng kém chất lượng, giả tem nhãn.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Sẽ xuất hiện nhiều trên thị trường.
Các đơn vị chức năng của Công an Khánh Hòa.
Đang tập trung phối hợp với quản lý thị trường.
Liên tục kiểm tra nhằm phát hiện.
Xử lý các vi phạm, góp phần làm lành mạnh thị trường.
Phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân.
Trong dịp Tết.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
sáng nay ngày hai mươi bảy tháng mười hai
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội.
Đã công bố báo cáo nhanh về tình hình tiền lương.
Và kế hoạch thưởng Tết dương lịch âm lịch.
Về mức thưởng Tết.
Nhiều doanh nghiệp đã có thưởng Tết dương lịch 2023.

Cụ thể, doanh nghiệp FDI.
Có mức thưởng Tết dương lịch cao nhất là 70 triệu đồng một người.
Công ty có cổ phần vốn góp.
Chi phối của nhà nước.
Và khối doanh nghiệp dân doanh.
Có mức thưởng Tết dương lịch thấp nhất.
Đều là 400.000 đồng một người.
Đối với thưởng Tết Nguyên đán 2000.
Nhiều doanh nghiệp dự kiến.
Chi trả bình quân tăng cao hơn khoảng 5%.
So với năm trước.
Doanh nghiệp dân doanh có mức thưởng Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.

Ở mức 420 triệu đồng một người.
Doanh nghiệp có mức thưởng Tết Nguyên đán.
Cao thứ hai thuộc về một doanh nghiệp FDI.
Với mức 325 triệu đồng một người.
Mức thưởng Tết Nguyên đán 2000.

Thuộc về một doanh nghiệp dân doanh.
Với mức 680.000 đồng một người.
Cũng theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội.
Tiền lương bình quân.
Năm 2019 là 5 triệu 800.
tám trăm năm mươi đồng một người một tháng
Tăng 11,4% so với năm trước.
Trong đó doanh nghiệp có.
Mức tiền lương cao nhất là 45 triệu đồng.
Một người một tháng.
Doanh nghiệp có mức tiền lương thấp nhất là 4 triệu.

Giá vàng trong nước sáng nay tiếp tục tăng mạnh.
Theo giá vàng thế giới và ghi nhận.
Mức tăng cao nhất trong vòng 3 tháng qua.
Vào lúc 9 giờ 15 phút.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội.
Ở mức 42 42,32 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra.
Tăng 100.000 đồng một lượng.
Ở chiều mua.
Và 120.000 đồng một lượng.
Ở chiều bán so với chốt phiên hôm qua.
Thời điểm này, công ty vàng bạc đá quý Bảo Tín Minh Châu.
Cũng điều chỉnh tăng giá vàng SJC.
Thêm 110.000 đồng ở chiều mua.
Và 130.000 đồng ở chiều bán.
So với cuối ngày hôm qua.
niêm ép ở mức giá bốn mươi hai mười hai
Và 42,29 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra.
Còn tập đoàn vàng bạc Phú Quý.
Giá vàng SJC được niêm yết.
ở mức bốn mươi hai mười một
Và 42,29 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra.
Mức giá này tăng

Ở chiều mua vào.
Và 140.000 đồng một lượng.
Ở chiều bán ra.
So với cuối ngày hôm qua.
Theo Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội.
EVN Hà Nội.
Để phục vụ cấp điện an toàn, ổn định.
Và liên tục cho các hoạt động đón Tết Dương lịch 2020.
Trên địa bàn thủ đô.
EVN Hà Nội đã lập phương án.
Chỉ đạo các công ty điện lực trực thuộc.
Trong công tác đảm bảo cấp điện.
Theo đó, EVN Hà Nội.
Dừng toàn bộ các lịch.
Tạm ngừng cung cấp điện để cải tạo.
Nâng cấp lưới điện từ giờ.
Ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Đến 24 h ngày hai tháng 1.
Xây dựng các phương án đảm bảo điện.
Cho các địa điểm diễn ra lễ hội.
Hoạt động văn hóa thể thao.
Và tăng cường lực lượng ứng trực.
Xử lý sự cố, sửa chữa điện.
Trong suốt thời gian nói trên.
Những địa điểm quan trọng sẽ được cấp hai nguồn điện lưới.
Hoặc có máy phát điện dự phòng.
Công ty lưới điện cao thế thành phố Hà Nội.
Tổ chức kiểm tra hành lang an toàn lưới điện cao áp.
Không để xảy ra sự cố.
Do hành lang tuyến cáp bị vi phạm.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhiều cây rừng tự nhiên.
Có đường kính lớn.
Hàng chục năm tuổi.
Ở khu vực đồi 9.
Có diện tích 3,7 hectare.
Thuộc ấp 1 xã Phú Lý.
huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Do khu bảo tồn thiên nhiên.
Văn hóa Đồng Nai quản lý.
Đã bị chặt phá.
Và điều đáng nói là người thực hiện.
Lại chính là những người.
Trong khu bảo tồn.
Với lý do là dọn cây bụi dây leo.
Để thực hiện đề tài trồng thí nghiệm cây dược liệu.
Cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đang vào cuộc điều tra.
Làm rõ dấu hiệu lợi dụng.
Thực hiện dự án để phá rừng.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Nhiều gốc cây gỗ tự nhiên.
Hàng chục năm vừa bị chặt.
Có cây đốn hạ chưa kịp mang ra khỏi khu vực.
Trong khi đó.
Nhiều khúc gỗ còn để ngổn ngang.
Dưới các tán cây như thế này.
Đó là những gì đang diễn ra.
Tại khu vực có diện tích hơn 3,7 ha.
Đồi 90 thuộc thửa số 1.
151 tờ bản đồ.
30, ấp 1, xã Phú Lý, huyện Vĩnh Cửu.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai quản lý.
Chính quyền địa phương cho biết.
Sau khi phát hiện biểu hiện bất thường.
Có dấu hiệu phá rừng.
Đã phối hợp với lực lượng kiểm lâm ngăn chặn.
Ủy ban nhân xã có nhận được tin báo là.
Có một số người dân.
Là đang cắt cây tại khu đồi 90.
Trên cơ sở đó thì.
Ủy ban xã cũng đã chỉ đạo cho kiểm lâm địa bàn.
Trực tiếp kiểm tra.
Sau khi kiểm tra thì.
Phát hiện đó là.
Do khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Chỉ đạo để cắt.
Xã cũng đã chỉ đạo kiểm lâm địa bàn.
Cho tạm ngưng.
Cái việc cắt cây tại cái khu.
các khu vực này
các khu vực này
Chi cục Kiểm lâm Đồng Nai.
Đã phối hợp với cơ quan chức năng kiểm tra thực tế.
Và xác định diện tích có cây rừng tự nhiên.
Khu vực là trên 3,7 hectare.
Trong đó, diện tích cây rừng tự nhiên.
Bị tác động do chặt hạ cây.
Với hàng chục cây gỗ lâu năm.
Có đường kính lớn đã bị đốn hạ.
Chúng tôi đã tạm giữ.
Khoảng hơn 400 lóng.
Và đo tính ra.
Được khoảng hơn 12 mét khối.
Của 56 gốc.
Cây bị chặt tại hiện trường.
Đường kính từ 14 cho đến 60 cm.
Thu giữ toàn bộ.
Và tiến hành lấy lời khai.
Của các đối tượng.
Cũng theo ông Lê Việt Dũng.
Lực lượng kiểm lâm đã làm việc với khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Để xác định nguyên nhân.
Vì sao đơn vị có chức năng quản lý bảo vệ rừng.
Lại tiến hành chặt số cây rừng tự nhiên.
Lâu năm ở khu vực trên.
Theo khu bảo tồn.
Thì đây là có một.
Cái dự án mà.
Cây dược liệu dưới tán rừng.
Và trong quá trình tác động.
Họ nói rằng.
Là tác động phát dây leo cây bụi.
Để trồng cây dược liệu di tản rừng.
Nhưng thực chất thì như các anh đã.
Đã nhìn thấy sự việc.
Tại hiện trường.
Tức là có thể nói là sự việc.
Nó quá cái mức.
Tác động để lũm phát dây leo cây bụi.
Theo giải trình của khu bảo tồn thiên nhiên.
Văn hóa Đồng Nai sau khi sự.
Được phát hiện là do tác động.
Dọn cây bụi, dây leo.
Để phục vụ đề tài trồng thí nghiệm cây dược liệu.
Tuy nhiên, việc giải thích như trên.
Rất khó thuyết phục các cơ quan chức năng.
Và công luận.
Bởi lẽ không thể gọi những cây gỗ lớn.
Hàng chục năm có đường kính đến 60 cm.
Bị đốn hạ như thế này.
Là dây leo, dây bụi được.
Vụ việc đã có dấu hiệu hành vi phá rừng.
Cần phải được các cơ quan liên quan.
Vào cuộc xác minh điều tra.